Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, chuyển sang một thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Mới đây, thành phố Hà Nội vừa ghi nhận thêm 4 ca mắc mới COVID-19 tại huyện Thường Tín.
Đáng chú ý, cả bốn bệnh nhân này đều là người trong cùng một gia đình.
Trước đó trong gia đình này cũng từng có người mắc covid mười chín.
Phó Chủ tịch UBND huyện Thường Tín Bùi Công Thản khẳng định ngày 19 tháng 10.
Sau khi nhận được thông tin từ CDC thành phố về việc bệnh nhân Trần Khánh Mờ, sinh năm 2019, mắc covid mười chín.
Đến sáng ngày 23 tháng 10, đã có thêm 4 trường hợp khác trong cùng gia đình M cũng mắc covid mười chín.
Cụ thể bao gồm cô ruột cháu M là Trần Diệu Tê, sinh năm 1996, cậu ruột cháu M là Đặng Đình Tê, sinh năm 2008.
Bà nội của cháu M là Nguyễn Thị Tê, sinh năm 1966, và ông nội của M là Trần Quang Dê, sinh năm 1965.
Qua đó, ubnd huyện yêu cầu ubnd xã Văn Bình triển khai phương án ứng trực, giao nhiệm vụ cho lực lượng công an.
Quân sự, ban ngành từ trưa ngày 19 tháng 10 với các biện pháp phong tỏa ngõ xóm 3, thôn Văn Giáp.
Mặt khác, Ủy ban nhân dân xã đã chỉ đạo các đơn vị liên quan truy vết xác định F1, F2.
Cũng theo Phó Chủ tịch UBND huyện Thường Tín Bùi Công Thản.
M đi cùng mẹ đẻ là chị DPA sinh năm 2000 trên chuyến xe đất Việt có biển kiểm soát 51B 81104.
Ra đến khu công nghiệp hỗ trợ Nam Hà Nội, huyện Phú Xuyên ngày 13 tháng 10.
Làm thủ tục khai báo y tế rồi đi về nhà ở xóm 3 thôn Văn Giáp, xã Văn Bình bằng xe máy.
Và cùng mẹ tự cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, qua truy vết thu thập thông tin từ nhiều nguồn khác nhau, từ ngày 13 đến ngày 23 tháng 10.
Bước đầu xác định đã có thêm 4 bệnh nhân khác là người trong cùng gia đình M.
Cũng mắc covid mười chín.
Kèm theo đó là 32 F1 và 78 F2.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ.
Để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.